Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, khu vực Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của khối không khí lạnh suy yếu kết hợp với hội tụ gió.
Nên vẫn duy trì mưa rào rải rác nhưng nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Trời mát hơn vào ban ngày với nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Ở mức là 14 hai mươi bốn độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng duy trì mưa rào rải rác với mức nhiệt cũng tăng dần.
Cao nhất trong ngày là 22 hai mươi năm độ.
Riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh nên mức nhiệt có thể đạt ở ngưỡng là 25 đến 28 độ.
Dự báo trong khoảng 3 ngày tới, ở các tỉnh thành thuộc khu vực Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Có mưa và mưa rào rải rác, nhiệt độ tăng dần, trời ấm lên với nhiệt độ ở mức là 15 đến 25 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì có mưa nhưng lượng không quá lớn.
Cùng với nền nhiệt độ cao hơn đôi chút trong khoảng là 19 hai mươi 27 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trời nhiều mây, có lúc có mưa nhưng lượng mưa không lớn.
Nhiệt độ trưa chiều là 24 hai mươi bảy độ.
Các tỉnh thuộc khu vực Nam Trung Bộ thì mưa chỉ xuất hiện thoáng qua một vài nơi.
Ngày trời nắng gián đoạn và là nơi có nền nhiệt độ cao nhất ở khu vực với nhiệt độ 28 đến 31 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì trạng thái không mưa, ban ngày trời nắng.
Về đêm và sáng trời rét nhẹ với nhiệt độ thấp nhất ở mức là 17 hai mươi độ.
và nhiệt độ cao nhất vào lúc trời nhiệt độ cao nhất ở mức mười bảy hai mươi độ

Khu vực Nam Bộ, ngày trời nắng, chiều tối có mưa rào ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Với lượng mưa không đáng kể.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 24 đến 26 độ.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 31 đến 34 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi xấp xỉ là 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
nhiệt độ cao nhất vào lúc trời nắng chiều tối có mưa rào ở một vài nơi trong thời đoạn ngắn